Vườn Quốc gia Cúc Phương phối hợp với Ban Quản lý quần thể danh thắng Tràng An.
Trung tâm Bảo tồn Động vật Hoang dã nước Việt tổ chức chuyển giao và tái thả ba cá thể voọc mông trắng.
Về với tự nhiên tại khu đảo Ngọc thuộc quần thể danh thắng Tràng An, tỉnh Ninh Bình.
Việc chuyển giao và tái thả ba cá thể vọc mông trắng vào tự nhiên nhằm từng bước khôi phục bảo tồn loài này.
Và là điểm nhấn hấp dẫn cho du khách đến nơi đây, đồng thời sẽ là cơ hội cho công tác bảo tồn.
Vào giáo dục nâng cao nhận thức về giá trị, vẻ đẹp của một trong những viên ngọc quý của Việt Nam.
Trước khi thả vào tự nhiên, ba cá thể vọc mông trắng đã được các chuyên gia kiểm tra sức khỏe.
Gắn chip điện tử để theo dõi quá trình sinh trưởng, phát triển, tái hòa nhập với cộng đồng.
Phục vụ cho mục đích nghiên cứu tiếp đó.
Với sự nỗ lực của các bên, từ năm 2000, dự án đã tái thả thành công.
Cho hàng trăm cá thể của các loài linh trưởng quý hiếm trở lại tự nhiên.
Dự kiến những năm tới, dự án tiếp tục tái thả khoảng trên 30 cá thể loài vọc mông trắng.
Vọc Hà Tĩnh, trà vá chân đỏ về với môi trường tự nhiên.